Ubnd tp Đà Nẵng vừa có phê duyệt quy hoạch chi tiết nhà máy xử lý rác thải tại khu vực bãi rác Khánh Sơn.
Thuộc quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng nhằm giải quyết tình trạng rác quá tải ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Theo đó, tổng diện tích nghiên cứu quy hoạch là hơn 1,4 triệu m2.
Bao gồm diện tích quy hoạch là hơn 89.000 m2 và diện tích trong khoảng cách an toàn về môi trường hơn 1,3 triệu m2.
Diện tích nhà máy xử lý rác là hơn 69.700 m2, với công suất nhà máy xử lý rác thải dự kiến khoảng 1.000 tấn một ngày.
Phân khu chức năng các khu vực tại bãi rác gồm có khu nhà điều hành, khu nhà máy xử lý rác.
Khu đốt rác thải y tế, khu phân bùn bể phốt và chất thải nguy hại, hệ thống nước thải sinh hoạt, nước rỉ rác.
Phát sinh từ dự án phải được thu gom xử lý, bảo đảm độ sạch theo quy định trước khi xả thải ra môi trường.